Tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức cuộc họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo để nghe báo cáo kết quả xử lý các vụ án vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo từ sau phiên họp thứ 15 đến nay.
Thảo luận cho ý kiến chỉ đạo xử lý đối với một số vụ án vụ việc nổi cộm, phức tạp, khó khăn, vướng mắc.
Phát biểu kết luận cuộc họp, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng Ban chỉ đạo nhấn mạnh.
Từ sau phiên họp thứ 15 của Ban chỉ đạo đến nay, các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương đã có nhiều nỗ lực.
Cố gắng, khẩn trương, nghiêm túc thực hiện kết luận của Ban chỉ đạo và Thường trực Ban chỉ đạo.
Quan tâm phối hợp chặt chẽ, tích cực tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án.
Xác minh các vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Nhiều vụ án được mở rộng điều tra khởi tố thêm nhiều bị can, làm rõ bản chất hành vi chiếm đoạt.
Tham nhũng của các bị can, bị cáo để xử lý theo quy định của pháp luật.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng ban chỉ đạo yêu cầu các cấp ủy.
Tổ chức Đảng tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan chức năng triển khai tích cực.
Khẩn trương hoàn thành đúng tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án, xác minh, xử lý các vụ việc theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng Ban chỉ đạo yêu cầu tập trung điều tra làm rõ.
Xử lý nghiêm sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan đến các vụ án.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty gang thép Thái Nguyên.
Vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Tổng công ty Bia rượu nước giải khát Sabeco.
Quận 1 tp hcm, liên quan đến dự án tại khu đất số 246 Hai Bà Trưng.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí PVB, dự án xây dựng nhà máy ethanol Phú Thọ.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất bổ sung hai vụ án vào diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Gồm vụ án buôn lậu vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, rửa tiền.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường và các đơn vị có liên quan.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết thúc việc theo dõi chỉ đạo của ban chỉ đạo đối với 4 vụ án, 8 vụ việc.
Do đã kết thúc việc giải quyết theo quy định của pháp luật.